Thưa quý vị, cuộc chiến với tội phạm luôn đầy khó khăn và hiểm nguy. Để giữ gìn bình yên cuộc sống, đã có những chiến sĩ công an ngã xuống.
Mới chỉ hơn 30 tuổi, Thượng úy Đỗ Văn Tú, công tác tại Công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã hy sinh khi thi hành công vụ.
Vâng, vụ việc đang được cư dân mạng chia sẻ với sự tiếc thương và cảm phục trước tinh thần kiên quyết đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm và những hy sinh thầm lặng của những người chiến sĩ công an. Khoảng 21 giờ 50 phút ngày 22 tháng 9, đồng chí Đỗ Văn Tú nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại ngõ 61 đường Phạm Như Trinh, tổ 5, thị trấn An Bài về việc xuất hiện một đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản. Đồng chí đang trong ca trực nên sau khi
Đồng chí Đỗ Văn Tú hy sinh khi chưa lập gia đình và còn rất nhiều những ước mơ dang dở. 25 tuổi, còn cả tương lai phía trước, còn bao nhiêu ước mơ cống hiến cho lực lượng với nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự. Cuộc chiến với tội phạm thật cam go và khốc liệt. Đối tượng quá manh động và côn đồ, đề nghị pháp luật nghiêm trị. Thêm một chiến sĩ đã ngã xuống vì sự bình yên cuộc sống của nhân dân.
Trách nhiệm với công việc, các đồng chí xuống hiện trường ngay khi có tin báo của quần chúng nhân dân.
Ở cơ sở, lực lượng công an rất vất vả, tội phạm thì ngày càng manh động.
Không chỉ là bị thương, nguy hiểm mà có những lúc phải đánh đổi bằng mạng sống của chính mình vì sự an toàn của người dân.
Máu các anh đã đổ, nhưng một số thành phần vẫn xuyên tạc lực lượng công an nhân dân.
Những hình ảnh này được cư dân mạng chia sẻ trong các bài viết.
Rất đông người dân địa phương đã có mặt để đưa tiễn chiến sĩ công an Đỗ Văn Tú về với đất mẹ.
Nhiều người trong số đó chia sẻ đã luôn xem các chiến sĩ công an là những người con, người em trong gia đình.
Sự gắn bó với nhân dân, tinh thần tận tụy của những chiến sĩ công an cơ sở đã để lại những tình cảm chân quý và ruột thịt như thế.
Rất nhanh chóng, ngày 23 tháng 9, Công an tỉnh Thái Bình truy bắt được đối tượng Võ Tiến Mạnh, 21 tuổi.
Quê xã Quang Bình, huyện Kiến Sương, là đối tượng đã dùng dao đâm khiến Thượng úy Đỗ Văn Tú hy sinh.
Cư dân mạng cho rằng với những đối tượng manh động, côn đồ và coi thường pháp luật như thế này cần phải nghiêm trị.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng đối mặt với tội phạm bất cứ lúc nào, các cán bộ chiến sĩ công an cũng có thể đặt mình vào sự nguy hiểm.
Thậm chí là hy sinh cả tính mạng để đổi lấy sự bình yên cho nhân dân, bảo đảm sự thượng tôn pháp luật và một xã hội an ninh, an toàn.
Cần nghiêm trị những tên tội phạm nguy hiểm, côn đồ và coi thường pháp luật.
Trộm cắp, cướp giật, tội phạm ma túy, chúng sẵn sàng chống trả quyết liệt, thậm chí là tước đi mạng sống của người dân hay những chiến sĩ công an khi thi hành công vụ.
Đọc tin mà không thể cầm lòng được, tiếc thương trước sự ngã xuống của một chiến sĩ khi tuổi đời còn rất trẻ.
Lúc dân cần dân khó, lúc dân gặp nguy hiểm đều có lực lượng công an.
Trong cuộc chiến với tội phạm, đâu phải ai cũng có thể hiểu hết được những khó khăn vất vả, những hy sinh thầm lặng của.
Tấm gương anh dũng của đồng chí là động lực để đoàn viên thanh niên chúng tôi noi theo.
Ghi nhận tấm gương dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Chiều ngày 24 tháng 9, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định về việc truy thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên thượng úy kể từ ngày 24 tháng 9 năm 2023 đối với đồng chí Đỗ Văn Tú.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng quyết định hỗ trợ gia đình đồng chí 100 triệu đồng trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Cư dân mạng cho rằng đây là những chính sách kịp thời thể hiện sự ghi nhận và tri ân trước sự hy sinh của đồng chí Đỗ Văn Tú, là tấm gương dũng cảm, đại diện cho tuổi trẻ công an nhân dân, tận tụy trong công tác, chiến đấu vì bình yên cuộc sống.
Cư dân mạng cũng đã có những dòng chia sẻ rất xúc động trước sự hy sinh của các cán bộ chiến sĩ công an.
Trân trọng tinh thần kiên quyết, không khoan nhượng với tội phạm, cư dân mạng cũng hiểu hơn và chia sẻ với những khó khăn, sự hy sinh thầm lặng của các cán bộ chiến sĩ trong cuộc chiến cam go khốc liệt.
tư dân mạng cũng đã có những dòng chia sẻ rất xúc động trước sự hy sinh của các táng bộ chiến sĩ trong cuộc chiến cao co khốc